Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa kiểm tra phát hiện xe ô tô chở số lượng lớn vải, quần áo các loại không có tem nhãn hàng hóa theo quy định.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 35H 01041 do lái xe Đỗ Văn Vượng, chú ở Yên Ninh, Yên Khánh, Ninh Bình điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển nhiều hàng hóa gồm vải, quần áo các loại, không có tem, nhãn theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng tử, giấy tờ liên quan đến số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ lô hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.